Đặc biệt là khi những vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến nhiều người thương vong có diễn biến phức tạp như thời gian vừa qua.
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay với khách mời là Thượng tá Tạ Thị Hồng Minh, Phó trưởng phòng hướng dẫn tuyên truyền và điều tra giải quyết tai nạn giao thông.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an sẽ thông tin cụ thể hơn về tình hình tai nạn giao thông thời gian qua.
Cũng như các biện pháp đang được Bộ Công an tập trung để tiếp tục kiểm tra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trong lĩnh vực trật tự an toàn giao thông.
Chốt kiểm soát tại quốc lộ 1A qua địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Bằng thiết bị cân điện tử di động, chỉ trong khoảng 20 phút đã có tới 3 phương tiện chở quá tải từ 15% đến 30% so với thông số cho phép.
Những hành vi vi phạm tương tự xảy ra khá phổ biến, đặc biệt trên các tuyến quốc lộ 1A, 1B, 4A và 4B.

những hành vi vi phạm tương tự xảy ra khá phổ biến đặc biệt trên các tuyến quốc lộ một a một b bốn a và bốn b